Tình trạng cử nhân đại học thất nghiệp đã tác động không nhỏ đến định hướng nghề nghiệp của nhiều học sinh.
Sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông. Học đại học hay học nghề, ra trường đều phải đi làm.
Với quan điểm đó, hàng nghìn học sinh tại Lào Cai đã không chọn môi trường đại học mà chuyển qua học nghề.
Đây là hình ảnh trong mùa tuyển sinh tại trường cao đẳng Lào Cai.
So với thời gian trước, vài năm trở lại đây, số lượng học sinh, sinh viên đăng ký tham gia học nghề tại trường.
đã có sự tăng trưởng rõ rệt.
Đến thời điểm này, nhà trường đã làm thủ tục nhập học cho 1.343 học sinh sinh viên hệ cao đẳng và trung cấp chính quy.
Tăng gấp đôi so với năm 2018. Em thấy học nghề thì cơ hội tìm kiếm việc làm nó sẽ cao hơn so với học đại học. Nhiều người học đại học lâu ra trường thì vẫn cứ thất nghiệp, còn học nghề thì các trường nghề người ta đã cam kết việc làm cho.
Nguyên nhân của sự thay đổi trong xu hướng chọn học nghề xuất phát từ thay đổi lớn trong tư duy và nhận thức.
Thay vì cứ nhất thiết phải có bằng đại học thì giờ đây lựa chọn.
Trường nghề cho tương lai của mình để phù hợp với đúng năng lực, hoàn cảnh và đam mê mới là đi đúng hướng, sát thực tế.
Nhà em thì ở Lào Cai ạ, thì học sẽ gần trường hơn ạ, gần gia đình và cơ hội tìm việc làm nó sẽ dễ dàng hơn ạ.
Với cả nhu cầu của công việc là em học về khách sạn thì ở Lào Cai cũng rất là phát triển.
Nếu học ngành khách sạn thì rất là phù hợp nên là em quyết định học ở trường Cao đẳng Lào Cai.
Cho đến thời điểm này thì chúng tôi đánh giá ghi nhận được rằng là cái tỷ lệ về đi học nghề năm nay cao hơn năm trước rất nhiều.
Và cái chất lượng của học sinh sinh viên.
Mà đi học nghề năm nay so với các năm trước thì cao hơn rất nhiều.
Đây là một cái tín hiệu rất đáng mừng bởi nó cũng phản ánh cái nhu cầu thực của xã hội.
Hiện tại bây giờ như chúng tôi cũng đang thiếu mất 500 chỉ tiêu để cung ứng cho doanh nghiệp.
Và đây trong 500 chỉ tiêu này thì có 300 chỉ tiêu được là doanh nghiệp đề nghị tuyển dụng đi xuất khẩu lao động tại Nhật Bản và Hàn Quốc.
Với cái mức thu nhập là để ra được là 250 triệu đến 300 triệu, thậm chí có ngành đến 400 triệu một năm.
Thế nhưng mà hiện tại bây giờ thì cái số lượng sinh viên nhà trường ra vẫn chưa đủ để cung ứng cho thị trường lao động.
Có thể thấy việc học nghề đem lại nhiều cơ hội phát triển và đem lại công việc ổn định cho các em học sinh sinh viên.
Đồng thời giải quyết được bài toán thừa thầy thiếu thợ của xã hội.
Tuy nhiên, để các em có sự lựa chọn chính xác và có được tay nghề bảo đảm.
Thì các cơ sở đào tạo cũng như các cấp quản lý cần có sự quan tâm sâu sát, hỗ trợ kịp thời cho các em.